Chúng ta tuyệt đối không được chủ quan, chúng ta đã chiến thắng từng trận đánh.
Nhưng cả cuộc chiến vẫn còn ở phía trước.
Do đó chúng ta cần đồng lòng, cần có niềm tin ủng hộ các chỉ đạo của Trung ương.
Và hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây là thông điệp được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 trao đổi với các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong cuộc họp trực tuyến chiều qua với sự phối hợp của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Báo chí là lực lượng trực tiếp cùng xung trận trong cuộc chiến này.
Đó là lời cảm ơn, lời khẳng định của các bộ ngành của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chưa bao giờ thông tin về tình hình dịch bệnh đầy đủ, minh bạch, đồng loạt như lần này.
Chia sẻ với những khó khăn của những người làm báo trong bối cảnh dịch bệnh.
Cùng với lực lượng y tế, công an, quân đội, trưởng ban chỉ đạo cho rằng.
Cần phải có cơ chế để các nhà báo tòa soạn đảm bảo an toàn khi tác nghiệp.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng nhấn mạnh về lòng tin trong công tác chống dịch của Việt Nam.
Chúng ta đã luôn chủ động, chưa bao giờ hốt hoảng.
chúng ta đã luôn chủ động chưa bao giờ hốt hoảng
Điểm yếu, điểm mạnh của hệ thống y tế và nền kinh tế xã hội của Việt Nam.
Vì vậy, chúng ta xác định đầu tiên phải ngăn không để nhiều người nhiễm bệnh.
Đã nhiễm thì ngăn không để nặng thêm.
Điểm mạnh của chúng ta là cơ chế phòng chống thiên tai với nguyên tắc bốn tại chỗ.
Đã có sự vận hành rất tốt nhiều năm qua ở các địa phương.
Chúng ta có hệ thống chính trị tuyệt vời.
Lực lượng quân đội tham gia phòng chống dịch ngay từ đầu.
Đặc biệt, chúng ta xác định nhân dân có vai trò quan trọng hàng đầu trong phòng chống dịch.
Các lực lượng khác là nòng cốt.
Tuy nhiên, cả cuộc chiến vẫn còn phía trước.
Chúng ta tuyệt đối không được chủ quan.
Chúng ta cần đồng lòng, có niềm tin, ủng hộ các chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo, hướng dẫn của ngành y tế.